Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 42 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục thảo luận vào tờ trình sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Và thành lập một số đơn vị hành chính đô thị của các tỉnh, thành phố, đó là Thái Bình, Lào Cai, Hà Nội, Cần Thơ, Khánh Hòa và Cao Bằng.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Và thành lập một số đơn vị hành chính đô thị của các tỉnh thành phố Thái Bình, Lào Cai, Hà Nội, Cần Thơ, Khánh Hòa và Cao Bằng.
Với 100% đại biểu tán thành. Sau khi thực hiện sắp xếp lại các tỉnh thành phố này sẽ giảm được tổng số 2 đơn vị hành chính cấp huyện.
Và 44 đơn vị hành chính cấp xã. Liên quan đến một số ý kiến của thành viên Ủy ban Pháp luật đề nghị Chính phủ báo cáo thêm về việc.
Tham khảo lấy ý kiến của các cơ quan chuyên môn trong việc bảo đảm yêu cầu về quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Đại diện Bộ Công an cho biết, qua công tác nắm tình hình, vấn đề an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Cao Bằng nói chung.
Và bốn huyện thuộc diện sắp xếp nói riêng gồm nhập huyện Trà Lĩnh và huyện Trùng Khánh, nhập huyện Phục Hòa và huyện Quảng Uyên.
Nhìn chung ổn định, không có vấn đề nổi cộm phát sinh. Bên cạnh đó, thời gian tới khi lực lượng công an xã được kiện toàn và chính quy hóa.
Sẽ chủ động hơn trong việc nắm tình hình và tham mưu trực tiếp thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ngay tại địa bàn cấp xã.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đề nghị chính phủ và chính quyền các địa phương, thành phố thực hiện việc sắp xếp đơn vị hành chính trong đợt này.
Tích cực triển khai để đảm bảo các đơn vị hành chính sau khi sắp xếp kịp thời tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp theo đúng kế hoạch đề ra.
Hôm qua tại trụ sở Bộ An ninh Lào, ngay sau lễ đón chính thức.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào do đồng chí Thượng tướng Vi Lay La Kham Phong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam với đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào.
Trong không khí đoàn kết, hữu nghị, thắm tình anh em, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong đã kiểm điểm đánh giá tình hình kết quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào trong năm 2019 và đề ra phương hướng hợp tác trong năm 2020.
Trong đó khẳng định, năm 2019, lực lượng công an hai nước đã phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả trong đảm bảo an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Chia sẻ thông tin, phối hợp giữ vững an ninh ổn định của hai nước, đảm bảo nguyên tắc không cho phép bất kỳ tổ chức cá nhân nào sử dụng lãnh thổ nước này phương hại đến an ninh ổn định của nước kia.
Ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu phá hoại gây mất ổn định ở mỗi nước, tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Hai bên đã ký hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù nhân kỳ họp lần thứ 42 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào tại Hà Nội tháng 1 năm 2020, là khung cơ sở pháp lý quan trọng trong công tác điều tra phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ tiếp tục được thúc đẩy, có bước chuyển biến tích cực.
Về hợp tác trong thời gian tới, hai bên khẳng định phối hợp thực hiện có hiệu quả thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng năm 2020 và thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ tại kỳ họp lần thứ 42.
Tiếp tục duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ, cùng nhau phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng kịp thời, không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự hai nước.
Tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm, nhất là tình hình thế giới và khu vực có tác động đến an ninh trật tự của Việt Nam, Lào.
Thông tin phục vụ cho công tác điều tra, xác minh, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động thành lập nhà nước ly khai tự trị, hoạt động của các đối tượng khủng bố, tội phạm ma túy, truy nã, vấn đề nhập cảnh, cư trú, di cư trái phép.
Phối hợp phòng chống tác động các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống ảnh hưởng đến sự hợp tác giữa hai nước.
Năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch Luân phiên ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020.
Lào tổ chức hội nghị cấp cao CLV, CLMV, ACMECS, Mekong Lan Thương lần thứ ba và hoàn thành vai trò điều phối quan hệ ASEAN-Mỹ.
Cả Lào và Việt Nam đang tích cực tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc, thực hiện có hiệu quả các điều ước, thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên.
Xúc tiến đàm phán, tiến tới ký kết hiệp định về dẫn độ, tham vấn ủng hộ nhau tại các diễn đàn thế giới, khu vực trong bảo đảm an ninh, hòa bình, ổn định trong khu vực và thế giới, cũng như trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương hai bên triển khai thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước ở khu vực biên giới nhằm đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lay Lạ Kham Phong đã ký kế hoạch triển khai hiệp định hợp tác giữa hai bộ năm 2020.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân huy chương cho 18 đồng chí cán bộ Bộ An ninh Lào vì đã có những đóng góp quan trọng vào việc củng cố và tăng cường quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác, thưa quý vị, hòa trong không khí ngày hội tổng quân của cả nước, ngày hôm nay 11 tháng 2 năm 2020, Công an tỉnh Thái Bình và Công an tỉnh Hà Nam tổ chức lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2020.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hội đồng xét tuyển nghĩa vụ Công an tỉnh Thái Bình đã công bố quyết định tuyển chọn và bàn giao 196 công dân có đủ điều kiện về độ tuổi, sức khỏe, đạo đức, chính trị, được tuyển chọn kỹ lưỡng từ các huyện, thành phố vào thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân năm 2020 cho 5 đơn vị nhận quân, gồm Công an tỉnh Thái Bình, Cục An ninh điều tra, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, Cơ sở giáo dục bắt buộc, Trường giáo dưỡng, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.
Còn tại Hà Nam, Công an tỉnh Hà Nam đã tuyển chọn được 157 công dân có đủ điều kiện về phẩm chất đạo đức, chính trị, sức khỏe để nhập ngũ, đảm bảo yêu cầu đề ra.
Tân binh sẽ về nhận nhiệm vụ tại các đơn vị công an trong tỉnh, 57 tân binh nhận nhiệm vụ tại các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Tại các điểm giao nhận quân, đại diện lãnh đạo công an các tỉnh đã chúc mừng các chiến sĩ vừa được tuyển chọn nhập ngũ, đồng thời động viên, giao nhiệm vụ cho các chiến sĩ không ngừng tu dưỡng, rèn luyện, trau dồi phẩm chất đạo đức, nỗ lực công tác, cống hiến sức trẻ cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng trong sáng nay, cùng với tuổi trẻ cả nước, hàng ngàn thanh niên Quảng Bình đã hăng hái lên đường tham gia nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an nhân dân năm 2000.
Điều đặc biệt là năm nay, lần đầu tiên lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã tuyển chọn được 6 nữ tham gia nghĩa vụ công an nhân dân. Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Từ rất sớm, tranh thủ thời gian, các nữ công an tương lai chuẩn bị lại tư trang, hành lý, trò chuyện cùng với người thân, bạn bè trước khi lên đường làm nghĩa vụ của người công dân đối với Tổ quốc.
Em cũng đã có một cái nguyện vọng sau khi tốt nghiệp cấp 3 là được đứng vào đội ngũ của ngành công an.
Nhưng mà sau đó thì em lại có một hướng đi khác cùng với nguyện vọng của bố mẹ nữa, em là chọn Đại học Dược để học và vừa hoàn thành xong vào tốt nghiệp vào năm 2019 vừa rồi.
Thì cũng thật tình cờ thì em nhận được thông báo là tỉnh có đợt tuyển quân vào ngành công an, thì em cũng đã nhanh chóng hoàn thành thủ tục.
Tôi rất chi là phấn khởi và vui vẻ động viên con lên đường nhập ngũ, và con gái tôi đã góp một phần nhỏ vào lực lượng công an vũ trang.
Công an nhân dân là một điều của gia đình rất vinh hạnh và cháu đã thực hiện cái ước mơ của cháu.
Đây là năm đầu tiên lực lượng công an Quảng Bình tuyển chọn công dân nữ tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Giống như các nam thanh niên, các nữ thanh niên tham gia nghĩa vụ công an nhân dân năm nay được sàng lọc, kiểm tra, đối chiếu kỹ càng với các chỉ tiêu do Bộ Công an quy định.
Tất cả nữ thanh niên đã viết đơn xung phong.
Tình nguyện được đứng vào hàng ngũ công an nhân dân với mục tiêu cao nhất được phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân. Không ai như Tuấn
Mong muốn trưởng thành hơn trong môi trường quân đội, môi trường công an, rèn luyện bản thân ngày càng tốt hơn, sẵn sàng tham gia khi Tổ quốc kêu gọi.
Năm nay, lực lượng công an Quảng Bình tuyển chọn được 144 chỉ tiêu tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Cơ bản đảm bảo về số lượng và chất lượng.
Đặc biệt có 6 chỉ tiêu nữ có trình độ tốt nghiệp trung cấp y, dược trở lên, đạt tỷ lệ 100%.
Có được kết quả đó, ngay từ rất sớm, Công an tỉnh đã có những kế hoạch, chủ trương phù hợp với tình hình thực tế của từng địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động đến các khu dân cư, chú trọng đến các chính sách mới, quy định mới.
Động viên con em trên địa bàn tham gia nghĩa vụ công an để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Điểm mới trong công tác tuyển quân năm nay đó là Bộ Công an giao cho Công an tỉnh Quảng Bình có tuyển 6 chỉ tiêu nữ.
Thì đến nay chúng tôi đã tuyển đủ và 6 chỉ tiêu này đều có đơn tình nguyện.
Xung phong được tham gia thực hiện nghĩa vụ trong Công an Nhân dân.
Thì thời gian tới thì với yêu cầu huấn luyện có cả công dân nam và công dân nữ.
Thì chúng tôi là tiếp tục tham mưu cho Thường vụ Đảng ủy Ban giám đốc để có cái điều chỉnh phù hợp về kế hoạch huấn luyện.
Đảm bảo nâng cao chất lượng huấn luyện để tham gia phục vụ công an trong công an nhân dân của các công dân là đảm bảo hiệu quả.
Ngay sau lễ giao nhận quân, Công an tỉnh Quảng Bình sẽ tổ chức huấn luyện, phân bổ về các đơn vị.
Để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Lãnh đạo các đơn vị địa phương đã tặng hoa chúc mừng và mong muốn các tân binh vững vàng lên đường.
Nối tiếp sự nghiệp vẻ vang của ông cha, hoàn thành xuất sắc nghĩa vụ thiêng liêng cao cả của tuổi trẻ.
Tích cực học tập, rèn luyện tốt trong môi trường công an để xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng và nhân dân.